Cùng với đó, tăng cường vai trò nòng cốt, tiên phong của quân đội nhân dân, công an nhân dân để xây dựng thế trận lòng dân ở mọi vùng miền Tổ quốc, đặc biệt ở những vùng sâu vùng xa, biên giới, hải đảo và trong đồng bào ở nước ngoài.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh việc đẩy mạnh đấu tranh phản bác những luận điệu sai trái của các thế lực thù địch, bảo vệ vững chắc nền tảng tư tưởng của Đảng về chủ trương xây dựng thế trận lòng dân trong chiến lược bảo vệ Tổ quốc.
Tăng cường củng cố hệ thống chính trị cơ sở trong sạch, vững mạnh, theo hướng gần dân, không ngừng chăm lo đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Dương Xuân Lôi, Phó Tổng Thư ký Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chào mừng đoàn đại biểu Ủy ban Chính pháp Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Do đồng chí Phó Tổng Thư ký Dương Xuân Lôi dẫn đầu sang thăm, làm việc tại Việt Nam. Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh ý nghĩa khi chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh hai nước Việt Nam Trung Quốc kỷ niệm 15 năm thiết lập quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, quan hệ hai đảng, hai nước đang trên đà phát triển tích cực, thực chất.
Đồng chí Thứ trưởng cũng nêu rõ, tại hội nghị cấp bộ trưởng về hợp tác phòng chống tội phạm lần thứ 8 giữa Bộ Công an hai nước, hai bên đã thống nhất nhiều nội dung quan trọng trong triển khai hợp tác bảo đảm an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần củng cố tin cậy chính trị, thúc đẩy hợp tác an ninh quốc phòng ngày càng phát triển toàn diện, thực chất trong giai đoạn mới.
Tại buổi tiếp, hai bên cũng thống nhất tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với Ủy ban Chính pháp Trung ương và các cơ quan thực thi pháp luật của Trung Quốc, quán triệt triển khai có hiệu quả nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, nội dung bản ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác đã ký, tăng cường trao đổi thông tin tội phạm, chia sẻ kinh nghiệm đấu tranh xử lý tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp triển khai các cao điểm tấn công trấn áp tội phạm lừa đảo qua mạng, tội phạm đánh bạc.
Xuyên biên giới, tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn cán bộ, nhất là lĩnh vực ứng phó sự cố an ninh mạng, tấn công mạng, khủng bố mạng, phòng chống tội phạm mạng, hỗ trợ, viện trợ trang thiết bị, phương tiện phục vụ công tác đấu tranh với tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Triển khai kế hoạch hợp tác năm 2023 giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Chiều nay tại Bắc Ninh, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an Việt Nam phối hợp với Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho 20 học viên là cán bộ Bộ Nội vụ Vương quốc Campuchia.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phối hợp chặt chẽ với các đơn vị có liên quan, đặc biệt là Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, xây dựng nội dung, tham mưu lãnh đạo bộ, phê duyệt chương trình giảng dạy theo quy định, tạo mọi điều kiện cơ sở vật chất, phương tiện, thiết bị cho các học viên. Bên cạnh đó, tổ chức biên soạn tài liệu giảng dạy, bố trí đội ngũ giảng viên là lãnh đạo cấp phòng, các chuyên gia có trình độ cao và giàu kinh nghiệm thực tiễn tham gia giảng dạy, đảm bảo chất lượng. Khóa học sẽ được thiết kế đan xen các hoạt động ngoại khóa, tham quan, nghiên cứu thực tế nhằm bổ trợ cho học viên nắm bắt thực tiễn công tác tại một số địa bàn trọng điểm cũng như hiểu biết nhiều hơn về văn hóa, đất nước, con người Việt Nam. Thưa quý vị, Ai Cập là một trong những nước đầu tiên ở khu vực châu Phi và cũng là một trong những nước Ả Rập đầu tiên quyết định thiết lập quan hệ ngoại giao.

trường đại học kỹ thuật hậu cần công an nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao bộ công an nhân dân đã tổ chức lễ khai giảng lớp bồi dưỡng nghiệp vụ an ninh mạng